Thông tin từ Bệnh viện Bạch Mai, mới đây, Trung tâm chống độc của bệnh viện đã tiếp nhận một trường hợp bệnh nhân bị tổn thương thận, suy gan do ngộ độc mật cá trắm.
Theo đó, bệnh nhân là nữ 56 tuổi ở Hải Dương, đã nuốt mật cá trắm sống do nghe nhiều người mách mật cá rất tốt cho sức khỏe, ăn mật cá sống có thể chữa được nhiều bệnh.
Cụ thể, trước khi vào viện khoảng 2 ngày, bệnh nhân đã ra chợ xin mật con cá trắm 3 kg và nuốt sống.
Khoảng 5 giờ sau, bệnh nhân có biểu hiện đau bụng, buồn nôn, nôn nhiều ra thức ăn, dịch tiêu hóa, đi đại tiện liên tục 6 lần trong 3 giờ đồng hồ, phân lỏng.
Nghĩ bị trúng gió, bệnh nhân nhờ người nhà đi gọi người đến nhà tiêm và truyền dịch nhưng không đỡ.
Sau 2 ngày bệnh nhân mệt nhiều, đau bụng âm ỉ liên tục, buồn nôn, nôn nhiều, còn tiêu chảy, tiểu ít, phù chân tăng dần.
Tại Bệnh viện Bạch Mai, các bác sĩ chẩn đoán bệnh nhân bị ngộ độc mật cá với các biểu hiện lâm sàng, rối loạn tiêu hóa, tổn thương thận cấp, hủy hoại tế bào gan, suy gan cấp.
Sau một thời gian điều trị tích cực bằng phương pháp bù dịch, điện giải, lợi tiểu và lọc máu IHD, các bác sĩ tiên lượng trên 95% bệnh nhân sẽ hồi phục, không để lại di chứng.
Chức năng gan sẽ phục hồi sau một tuần điều trị, chức năng thận phục hồi sau 2 đến 4 tuần điều trị.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Trung Nguyên, giám đốc Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai cho biết, bên trong các loại mật cá thuộc họ cá chép như là cá mè, cá trôi, cá trắm hay kể cả các loại cá tầm đều có chứa một loại độc tố nguy hiểm.
Tên khoa học của loại độc tố này là 5-alpha citrinol. Đây là một hợp chất alcohol độc của mật với 5 nhóm hydroxyl trong phân tử.
Độc tố này bền vững với nhiệt, giữ độc tính khi nấu chín nên kể cả khi nấu chín ăn vào vẫn gây ngộ độc.
Chất độc này gây tổn thương, gây viêm, loét đường tiêu hóa, gây đau bụng, nôn và tiêu chảy, sau đó nhanh chóng làm tổn thương, suy thận, hoại tử ống thận, tổn thương gan, gây suy gan.
Nhiều bệnh nhân khi trúng độc cần phải điều trị tích cực như là lọc máu và nằm viện nhiều ngày với chi phí điều trị tốn kém, nếu không nguy cơ tử vong sẽ rất cao.
Qua đây bác sĩ khuyến cáo người dân tuyệt đối không ăn mật cá, không ăn nội tạng cá, cần cẩn trọng kỹ lưỡng, loại bỏ nội tạng cá trước khi chế biến và rửa sạch.
Ngoài ra, người dân cũng cần tuyên truyền về tác hại của mật cá, loại bỏ quan niệm sai lầm về lợi ích của mật cá nói riêng và các loài động vật nói chung.